Khoảng 1.000 trường hợp vi phạm đã bị xử phạt trong suốt 2 tuần sử dụng hệ thống giám sát giao thông trên toàn tuyến cao tốc Hà Nội - Lào Cai.
Đây được đánh giá là hệ thống camera giám sát giao thông hiện đại nhất hiện nay.
Hệ thống này gồm 110 camera giám sát lắp đặt tại 87 điểm trên toàn tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Với công nghệ hiện đại, hệ thống đã ghi nhận chính xác các lỗi vi phạm bằng hình ảnh.
Đây là máy nhận diện các trường hợp xe vi phạm về các lỗi giao thông trên cao tốc.
Khi các xe có hành vi vi phạm sẽ được máy camera giám sát trên cao tốc ghi lại và truyền về cho máy nhận diện ở điểm cuối cao tốc để lực lượng chức năng xử phạt.
Nhiều trường hợp vi phạm giao thông khi bị xử phạt đều được cho xem lại lỗi vi phạm của mình tại điểm vi phạm, ngày giờ.
Hệ thống giám sát này rất là hiện đại và đạt được cái yếu tố đề ra của đảm bảo về cái tính pháp lý.
Và đặc biệt là những khi nào mà người dân đến xử lý vi phạm mà có thắc mắc.
Thì tất cả đều có dữ liệu để chứng minh hành vi vi phạm cho người dân xem.
Hệ thống trang bị camera hiện đại có độ phân giải cao, khả năng giám sát phương tiện hoạt động trên tuyến.
Và các hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện với độ chính xác cao.
Đạt được lớn nhất ở đây là đã nâng cao được cái ý thức tự giác chấp hành tham gia giao thông của người tham gia giao thông ở trên tuyến.
Cái thứ hai nữa là thay đổi được cái phương thức tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã quán xuyến được tình hình trật tự.
An toàn giao thông ở trên tuyến. Và cái thứ ba nữa là tình hình trật tự an toàn giao thông và tai nạn giao thông đã giảm rõ rệt.
Chỉ trong 2 tuần xử phạt qua hệ thống camera giám sát trên cao tốc, lực lượng chức năng đã xử phạt trên 1.000 phương tiện vi phạm.
Việc lắp đặt camera giám sát vi phạm giao thông trên cao tốc đã có tác dụng phòng ngừa.
Gian đe người vi phạm, tạo hiệu ứng tích cực trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là trong nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người tham gia giao thông.